Tháng 10 tại Hà Nội, Liên đoàn Luật sư Việt Nam đã kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống luật sư Việt Nam.
10 tháng 10 năm 1945, mùng 10 tháng 10 năm 2015 và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Đại diện các ngành đoàn thể trung ương, đại diện đại sứ quán và một số tổ chức quốc tế đã tham dự buổi lễ. 70 năm đã qua, kể từ khi sắc lệnh số 46 ngày 10 tháng 10 năm 1945 do chính Chủ tịch Hồ Chí Minh ký ban hành, lịch sử nghề luật sư Việt Nam.
chủ tịch nước trương tấn sang trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp trung ương phó chủ tịch quốc hội uông chú lưu
đại diện các ngành đoàn thể trung ương phó chủ tịch quốc hội uông chú lưu
đại diện các ngành đoàn thể trung ương phó chủ tịch quốc hội uông chú lưu
Có khả năng cung cấp các dịch vụ pháp lý chất lượng cao cho cộng đồng xã hội, đáp ứng các nhu cầu sử dụng pháp lý của tổ chức, cá nhân.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh.
Đào tạo bồi dưỡng cho được một đội ngũ luật sư có khả năng tư vấn và tranh tụng quốc tế.
Có thể tham mưu cho chính phủ và các cấp chính quyền địa phương trong việc bảo vệ quyền lợi quốc gia.
Có thể bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho các tổ chức kinh tế xã hội và doanh nghiệp Việt Nam.
Trong quá trình hội nhập quốc tế.
Liên đoàn Luật sư Việt Nam, đội ngũ luật sư Việt Nam sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ chính trị pháp lý do Đảng và Nhà nước giao phó.
Liên đoàn Luật sư Việt Nam phải trở thành cầu nối vững chắc giữa Đảng, Nhà nước và cộng đồng xã hội với đội ngũ luật sư Việt Nam.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã trao huân chương lao động hạng 3 cho Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác phát triển đội ngũ luật sư, xây dựng tuyên truyền và phổ biến pháp luật góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Bốn cá nhân thuộc Liên đoàn Luật sư Việt Nam đã được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ vì có nhiều thành tích trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp luật sư cho các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Tư pháp.
Ngày hôm qua, đoàn công tác do Trung tướng Trần Đình Nhã, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội dẫn đầu đã đến kiểm tra tình hình kết quả 7 năm thực hiện pháp lệnh công an xã tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, đoàn đã nghe báo cáo tóm tắt về tình hình kết quả công tác thực hiện pháp lệnh công an xã trong 7 năm qua tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong đó có những đặc điểm tình hình liên quan đến việc triển khai thực hiện pháp lệnh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, đội ngũ công an xã vẫn còn tồn tại như thiếu tính ổn định, công tác quy hoạch chưa có hệ thống và chiều sâu.
Việc trang bị phương tiện phục vụ chiến đấu có lúc có nơi vẫn còn bộc lộ những hạn chế nhất định.
Cũng tại buổi làm việc, Trung tướng Lê Văn Đệ cho biết Tổng cục Chính trị cũng tiếp nhận những ý kiến đề xuất của công an.
Và các ngành tỉnh Lâm Đồng về những ưu điểm cũng như bất cập sau 7 năm thực hiện pháp lệnh công an xã.
Thưa quý vị và các bạn, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng khẳng định.
Đảng mạnh là do chi bộ tốt, chi bộ tốt là do các đảng viên đều tốt.
Để đạt được điều đó, phải đổi mới và nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Nhằm đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ghi nhận một số giải pháp nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ tại Đảng bộ phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thuế sử dụng đất phi nông nghiệp được 1 tỷ 049 triệu.
Định kỳ vào ngày mùng 3 hàng tháng, chi bộ tổ dân phố 19, Đảng bộ phường Nghĩa Tân tổ chức sinh hoạt.
Tại đây, các thông tin về nghị quyết, chủ trương, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Được đồng chí bí thư chi bộ thông tin kịp thời tới các đảng viên.
Ngoài ra, các vấn đề phát sinh tại địa bàn các tổ dân phố cũng được đưa ra để các đảng viên đóng góp ý kiến.
Buổi sinh hoạt diễn ra hết sức sôi nổi.
Tôi thì nói là chi bộ nhưng mà số lượng đảng viên thì 100, rất đông.
Và cái sinh hoạt thường kỳ của chi bộ này thì nói chung đều thực hiện rất nghiêm túc và có cái ý nghĩa của nó.
Tri bộ là nơi trực tiếp đưa đường lối chính sách của Đảng đến với quần chúng.
Tuy nhiên, thời gian qua, chất lượng sinh hoạt tri bộ tại một số địa phương đơn vị còn thấp.
Thiếu tính hấp dẫn và không huy động được trí tuệ, sức mạnh.

Thực tế này đang đòi hỏi việc đổi mới và nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ.
Vai trò của đồng chí bí thư của cấp ủy là hết sức quan trọng.
Là người mà lãnh đạo toàn bộ chi bộ cũng như là tổ dân phố trong tất cả các hoạt động.
Thì đây là phải đòi hỏi người bí thư chi bộ là phải là người có trình độ, am hiểu biết này.
Có năng lực trong công tác xã hội để vận động quần chúng.
Thì cái nội dung sinh hoạt trước khi tổ chức một buổi sinh hoạt thì cái nội dung.
Chuẩn bị nội dung sinh hoạt là rất quan trọng.
Cung cấp các tài liệu từ trên phường rồi từ tổ dân phố.
Từ các cơ quan báo chí rồi trên hệ thống thông tin đại chúng.
Đấy thì là sẽ góp phần vào cái nội dung sinh hoạt nó sẽ phong phú hơn.
Tại tri bộ tổ dân phố 19 Đảng bộ phường Nghĩa Tân.
Hầu hết đảng viên là các cán bộ giảng viên Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã nghỉ hưu.
Do đó, việc khai thác trí tuệ và chất xám của đội ngũ đảng viên lão thành này.
Cũng chính là một trong những giải pháp.
Để nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ hiện nay.
Về phía Đảng ủy phường nên có cái kế hoạch khai thác cái chất xám này.
Thông qua cái sinh hoạt chi bộ này.
Có thể là nếu có những vấn đề gì đã đột xuất.
Thì có thể đặt ra trong sinh hoạt thường kỳ hàng tháng.
Nhưng nếu không thì ít nhất là một quý có cái đặt hàng.
Là chi bộ cần trao đổi góp ý cho lãnh đạo của Đảng ủy phường.
Về vấn đề gì đó đang đặt ra.
Thì tôi nghĩ như thế là vì làm cho cái sinh hoạt, chất lượng sinh hoạt của chi bộ nó cao hơn.
Và khai thác được cái trí tuệ, cái chất xám của cái đội ngũ đảng viên lão thành này.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chỉ rõ chế độ sinh hoạt của tri bộ phải nghiêm túc.
Và xem như đây là một trong những biện pháp cơ bản.
Để giáo dục đạo đức cho cán bộ đảng viên và xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Góp phần làm tăng cường sức chiến đấu của Đảng.
Thực tế đã chứng minh.
Cho đến ngày nay, lời dạy của người vẫn còn nguyên giá trị. Chương trình tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Chiều.
Qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của ông Huỳnh Công Anh, 47 tuổi, quốc tịch Mỹ, được phát hiện tại một căn nhà trong hẻm 279 đường Phan Đình Phùng, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Khoảng 13 giờ cùng ngày, một người đàn ông đến giao hàng cho ông Anh.
Nhưng không thấy ông này trả lời nên thông báo cho chủ căn nhà và những người xung quanh.
Khi mọi người vào trong thì phát hiện ông này đã tử vong.
Cơ quan điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đến hiện trường phối hợp với công an quận Phú Nhuận.
Khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của những người liên quan.
Nạn nhân được xác định đã tử vong từ vài ngày trước.
Trên đầu có nhiều vết thương, kế bên có một chiếc búa.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Qua công tác tuần tra vào.
Lúc 22 h ngày 12 tháng 10, lực lượng cảnh sát 113 Lâm Đồng.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Hoàng Ánh.
trú tại 5/4B Ngô Quyền, phường 6, thành phố Đà Lạt.
Đang vận chuyển một súng tự chế bắn đạn bi và đạn trì.
Tại cơ quan điều tra, Ánh thừa nhận súng này lấy của Trần Hiền Long Quang.
Ở khu Quảng Thừa, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Kiểm tra nơi ở của Quang, công an thu giữ thêm hai khẩu súng tự chế 0,5.
Năm kg đạn trì và bi, 8 kíp tự chế.
Quang cũng thừa nhận hành vi mua nòng súng thước ngắm.
Và một số thiết bị rồi tự chế súng để đi săn thú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào tối ngày 11 tháng 10.
Tại các tòa nhà ct 4 a, ct 4 b và ct 4 c.
Của khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 10.
Ông Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất Xuất nhập khẩu Bimex.
Đại diện chủ đầu tư cho biết.
Đã quyết định bồi thường cho các hộ dân bị thiệt hại.
Trong vụ cháy này.
Theo đó, nhà đầu tư sẽ đền bù thiệt hại tài sản của người dân.
Gồm 200 xe máy và 45 xe đạp.
Sơn sửa lại tường nhà cho các hộ chịu ảnh hưởng từ vụ hỏa hoạn.
Đúng sai giữa doanh nghiệp và bên điện lực đến đâu sẽ được làm rõ sau.
Trước mắt là phải đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Vào chiều ngày hôm qua.
Cơ quan Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đã kết thúc khám nghiệm hiện trường vụ hỏa hoạn.
Bước đầu xác định nguyên nhân gây cháy có thể là từ điện.
Hiện cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy và công an quận Hà Đông.
Đang thụ lý hồ sơ, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Để đảm bảo an ninh trật tự, khắc phục hậu quả và ổn định cuộc sống cho người dân.
Tại khu vực trung cư CT4A, B, C, khu đô thị Sa La, phường Phúc La, quận Hà Đông.
Ubnd tp Hà Nội vừa chỉ đạo Ubnd quận Hà Đông.
Chủ động phối hợp với các ngành chức năng bố trí địa điểm.
Hướng dẫn các hộ gia đình tạm cư tại các điểm do quận bố trí.
Hoặc những địa điểm thuận tiện để chờ khắc phục hậu quả.
Thực hiện phương án đảm bảo các điều kiện ăn ở sinh hoạt của người dân trong khi tạm cư.
Đồng thời tổ chức thăm động viên các gia đình khó khăn có người bị thương.
Chiến sĩ bị thương trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trước tình hình cháy nổ tại nhiều địa phương diễn biến phức tạp.
Gây ra những thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thì việc nâng cao năng lực tác chiến chữa cháy.
cứu nạn cứu hộ cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Được xác định là một trong những nhiệm vụ quan trọng đặt lên hàng đầu.
Muốn vậy, công tác phòng cháy chữa cháy ngay từ cơ sở phải được xây dựng và phát huy mạnh mẽ.
Có như thế những thiệt hại do cháy nổ gây ra mới có thể được kiềm chế một cách thực sự hiệu quả.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Bình Thuận xảy ra 46 vụ cháy.
Thiệt hại gần 2 tỷ đồng và làm 10 người thương vong.
Cháy nổ chủ yếu xảy ra tại các nhà dân, trong các khu dân cư.
Nguyên nhân phổ biến là từ sự bất cẩn của người dân.
Đáng lo ngại hơn, mặc dù thiệt hại về người và tài sản không tăng.
Nhưng số vụ cháy lại có chiều hướng gia tăng, phức tạp hơn.
Bên cạnh đó, với hơn 4.000 cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
Chủ yếu tập trung tại các khu công nghiệp, chợ, trung tâm thương mại.
Kinh doanh dịch vụ khách sạn, du lịch.
Đang đặt ra những thách thức rất lớn đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy trên địa bàn. Lực lượng phòng cháy chữa cháy phải có đẩy mạnh cái công tác tham mưu cho Đảng, cho chính quyền địa phương ấy.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Thực tế hiện nay tại Bình Thuận, công tác chữa cháy tại chỗ.
Đối với lực lượng dân phòng và phòng cháy chữa cháy cơ sở cũng bộc lộ nhiều hạn chế.
Đồng nghĩa, công tác phối hợp tác chiến với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Do đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy địa phương cần tiếp tục triển khai các biện pháp cụ thể.
Để nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Trong cái xây dựng phong trào toàn dân làm công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì phải như vậy chú trọng đến cái lực lượng cơ sở.
Vì lực lượng cơ sở là lực lượng tại chỗ.
Chỉ lực lượng cơ tại chỗ mà có được kiến thức, có được nghiệp vụ.
Cái huấn luyện và sẵn sàng ấy, thì cái lực lượng này là nòng cốt và phát hiện.
Các cái vụ cháy một cách nhanh nhất và kịp thời dập tắt đám cháy để hạn chế cái cháy thiệt hại cháy gây ra.
Tuy nhiên, để phong trào này thực sự đi sâu vào cuộc sống.
Đòi hỏi lực lượng chức năng cần tiếp tục tìm ra những cách làm mới.
Phù hợp đưa phong trào đến với từng hộ gia đình, từng khu dân cư.
Để mỗi người dân đều nhận thức rõ trách nhiệm và vai trò của mình.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Giải pháp mà quan trọng nhất mà chúng tôi cho rằng.
Cái này nó phải thực hiện trước mắt mà cũng như lâu dài.
Tập trung và tập trung nhiều hơn nữa đó là tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức cho mọi người, mọi nhà.
Mọi tổ chức cá nhân nhận thức được vấn đề phòng cháy chữa cháy.
Bao giờ cũng tốt hơn là để nó xảy ra cái cháy.
Và từ đó thì chúng tôi tập trung cùng với các cơ quan thông tin đại chúng.
Cũng như trực tiếp tuyên truyền thì phải nói rằng cái nhận thức này.
Ở trên địa bàn Đồng Nai ngày càng được nâng lên.
Thời gian qua, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy của người dân.
Đang có những chuyển biến tích cực.

Kiềm chế hiệu quả tình hình cháy nổ.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa.
tuy nhiên để thực sự kiềm chế hiệu quả tình hình cháy nổ
ý thức trách nhiệm và sự phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Trong công tác phòng ngừa.
Đó là vấn đề cốt lõi để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Theo Sở Y tế tỉnh Bình Định, bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn.
Đang diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát.
Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 10, toàn tỉnh ghi nhận thêm 63 ca sốt xuất huyết.
Tăng 21 ca so với tuần trước, tức là 42 ca, nâng tổng số ca sốt xuất huyết.
Từ đầu năm 2015 đến nay trên toàn tỉnh lên 567 ca, chưa có ca tử vong.
Thành phố Quy Nhơn, các huyện như là Bến Cát, Phù Cát, Vân Canh, huyện Hoài Nhơn.
Là những địa phương có số lượng người bệnh nhiều nhất.
Để chủ động ứng phó với các diễn biến phức tạp của bệnh.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Định Lê Quang Hùng cho biết.
Sở vừa có văn bản yêu cầu thủ tướng, thủ trưởng các đơn vị trực thuộc.
Tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Trung tâm y tế phối hợp với phòng y tế tham mưu cho Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Phát động các chiến dịch diệt bọ gậy, vệ sinh môi trường, thu gom phế thải.
Tại các vùng trọng điểm của bệnh, tiếp tục theo dõi giám sát chặt chẽ.
Thường xuyên tình hình diễn biến của bệnh, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống bệnh.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống bệnh sốt xuất huyết trên các phương tiện truyền thông.
Của huyện xã và mạng lưới y tế cơ sở, chỉ đạo đội vệ sinh phòng bệnh.
Sốt rét, các trạm y tế thường xuyên kiểm tra đôn đốc hoạt động phòng chống bệnh.
Của mạng lưới cộng tác viên và y tế thôn làng.
Ngày hôm qua 13 tháng 10, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Ở Việt Nam trong những năm gần đây, kiến ba khoang thường xuất hiện ở các khu dân cư như Hà Nội.
Hải Phòng, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh, nhất là ở những nơi gần cánh đồng lúa.
Kiến ba khoang thường xuất hiện vào mùa thu, thời gian vào dịp thu hoạch vụ lúa mùa.
Sẽ xuất hiện mật độ dày đặc hơn so với thời điểm khác.
Trước tình hình trên, Bộ Y tế đã khuyến cáo một số nội dung như sau.
Nếu có sự hiện diện của kiến ba khoang trong khu vực, người dân nên thay đèn huỳnh quang.
Bằng đèn có ánh sáng màu vàng vì kiến ba khoang rất thích ánh sáng đèn huỳnh quang.
Đồng thời, người dân thực hiện ngăn cản kiến ba khoang vào nhà bằng cách sử dụng các lưới.
Cửa sổ và cửa ra vào, đóng cửa thường xuyên sau khi ra vào, nên ngủ trong màn, vệ sinh môi trường.
Phát quang bụi rậm, cây cỏ xung quanh nhà vì đây là nơi trú ẩn tốt cho kiến ba khoang.
Mọi người nên mặc quần áo dài tay khi ra ngoài và nhất là ở những vùng gần đồng ruộng.
Khu dân cư nhiều ánh đèn gần công trình đang xây dựng.
Khi làm việc trên đồng ruộng, nhất là vào mùa thu hoạch, mùa mưa bão.
Người dân cần sử dụng các phương tiện bảo hộ lao động như mặc quần áo dài tay.
Đội mũ nón, khẩu trang, đi ủng để tránh tiếp xúc với côn trùng.
Nếu kiến ba khoang bò trên người, hãy thổi nhẹ để kiến bay hoặc để một tờ giấy vào vùng da.
Cho kiến bò lên giấy và lấy ra khỏi người, sau đó rửa sạch vùng da đã tiếp xúc với kiến.
Nếu đã lỡ tay đập hoặc chà sát chúng lên da.
Thì phải nhanh chóng rửa sạch nơi tiếp xúc để hạn chế chất độc ngấm vào cơ thể.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào rạng sáng ngày 11 tháng 10.
Chiếc tàu An Phú Khang 079 chở 10 thuyền viên và 1.500 tấn phân đạm đã bị chìm tại đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị.
Sau hơn 2 ngày vật lộn với sóng biển, vào trưa ngày hôm qua.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã tiếp cận và đưa các thuyền viên cập cảng Cửa Việt an toàn.
Đúng 11 giờ.
Tàu cảnh sát biển 2015 của hải đội 202 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 2.
Chở theo 10 thuyền viên tàu An Phú Khang 079 đã cập cảng Cửa Việt.
Do phải vượt qua một quãng đường dài với thời tiết khá xấu nên một số thuyền viên khá mệt.
Lực lượng y tế đã nhanh chóng tiến hành kiểm tra sức khỏe, băng bó vết thương. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, tình trạng xe khách hiệu Kim Liên phóng nhanh vượt ẩu gây tai nạn đã gây lo lắng cho người đi đường. Tại An Giang, vào khoảng 18 giờ ngày 12 tháng 10 trên quốc lộ 91.
Đoạn đi qua địa phận khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy với xe đạp khiến một người tử vong.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Tấn Khởi, trú tại ấp Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 66 V 1 23093 hướng Châu Đốc Long Xuyên.
Phía sau có chở vợ và con nhỏ.
Khi đến khu vực tổ 10 ấp Bình Đức 5, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Đã xảy ra va chạm với xe máy biển kiểm soát 67 D1 09853 do Mai Tấn Phúc sinh năm 1957.
Trú tại xã Âu Long Vĩ, huyện Châu Phú điều khiển chạy ngược chiều.
Và xe đạp do anh Dương Văn Thuận sinh năm 1961 điều khiển.
Cú va chạm làm anh Khởi chấn thương sọ não và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn vợ con anh Khởi bị thương nhẹ.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có hay không các trạm thu phí BOT đang bủa vây thành phố Hà Nội?
Đó là những vấn đề nóng được đưa ra tại buổi họp báo quý 3.
Do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức vào chiều qua ngày 13 tháng 10.
Trước câu hỏi của các phóng viên về việc khi các tuyến cao tốc đầu tư theo hình thức BOT.
Được hoàn thành và đưa vào sử dụng thì các trạm thu phí BOT sẽ bủa vây Hà Nội.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
BOT bảo vệ thành phố Hà Nội. Thì cái này thì đó là cách nói.
Và chúng ta tức là cũng cũng chưa nhìn tổng quát.
Có thể nói hiện nay khu vực thủ đô Hà Nội và vùng thủ đô là BOT ít nhất.
Xin hỏi các đồng chí ít nhất.
Chứ không phải là nhiều nhất.
So với khu vực thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ mới bằng 1/4 thôi. Đấy.
Nhưng mà sắp tới đây thì sẽ có một số trạm thu phí như thế này.
Nhưng mà nó lại nằm ở là các cái đường vành đai.
Một vấn đề dư luận đang hết sức quan tâm là tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng ở thành phố Hà Nội.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu là do các rào chắn của 25 dự án giao thông.
Đang trực tiếp thu hẹp diện tích đường, gây khó khăn cho lưu thông.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Đã thi công các công trình.
Thì chắc chắn.
Có ảnh hưởng.
Bộ đang tập trung đốc thúc hoàn thành các công trình trên tuyến Nguyễn Trãi.
Để giảm thiểu ùn tắc khu vực này.
Chúng tôi cũng khẳng định đấy.
Đối với cái đường Trần Hồng Đông ấy.
Thì hết năm nay cơ bản là tăng. Là vì.
Đâu?
Thứ nhất là hết năm nay sẽ thông cái hầm.
Thanh Xuân là sẽ không.
Đấy. Cái thứ hai là toàn bộ cái phần trụ của cái tuyến Cát Linh Hà Đông cơ bản là thi công xong.
Chỉ còn lại một số cái vị trí nhà ga thôi.
Thì như vậy là cái ùn tắc nó sẽ giảm.
Đối với tuyến Cali Hà Đông nó sẽ giảm. Rừng thì có một số ý kiến.

Xung quanh vấn đề mức thu phí BOT của tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ.
Từ 10.000 đồng lên 180.000 đồng một vé một lượt có hợp lý hay không?
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Mức phí này là hợp lý.
Bởi sau khi hoàn thành dự án đã tăng diện tích mặt đường.
Nâng tốc độ từ 60 đến 80 km một giờ.
Lên 80 đến 100 km một giờ.
Tuy nhiên, đối với dự án này.
Cứ 3 năm một lần.
Bộ sẽ tính toán đánh giá lại mức thu.
Để có sự điều chỉnh giảm mức thu cũng như giảm thời gian thu.
Công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình vừa phối hợp với trường Trung học phổ thông Hoa Lư A.
Tổ chức buổi sinh hoạt chính trị ngoại khóa về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho hơn 1.000 thầy cô giáo và học sinh của trường.
Các thầy cô giáo và học sinh đã được phổ biến kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Như quy định về đội mũ bảo hiểm khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Quy định không sử dụng chất kích thích, chấp hành nghiêm tín hiệu đèn chỉ huy giao thông.
Cách phòng tránh tai nạn giao thông và thông tin về tình hình an toàn giao thông hiện nay trên địa bàn huyện.
Trên cơ sở đó, nâng cao ý thức tự giác và trách nhiệm của công dân.
Của mỗi giáo viên học sinh khi tham gia giao thông, xây dựng văn hóa giao thông.
Cũng nhân dịp này, công ty bảo hiểm Viễn Đông.